Kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sau một ngày xét hỏi vào chiều ngày hôm nay,
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã nêu quan điểm giải quyết kháng cáo của 11 bị cáo.
Và một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan tới đại án Việt Á.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Giữ nguyên án sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế 18 năm tù.
Bị cáo Trịnh Thanh Hùng, cựu phó vụ trưởng vụ khoa học và công nghệ.
Các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học Công nghệ cũng bị đề nghị bác đơn tuyên y án 14 năm tù.
Phạm Duy Tuyến, cựu giám đốc CDC Hải Dương bị đề nghị tuyên y án 13 năm tù cùng về tội nhận hối lộ.
Tương tự, bị cáo Phan Quốc Việt, cựu tổng giám đốc công ty Việt Á bị đề nghị bác đơn tuyên y án 29 năm tù.
Cho các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
7 bị cáo còn lại xin giảm nhẹ.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân, không có căn cứ xem xét nên đề nghị giữ nguyên mức án cấp sơ thẩm đã duyệt.
Còn tại Quảng Trị, các lực lượng chức năng phối hợp đã phá thành công chuyên án bắt giữ 8 đối tượng.
Thu giữ gần 42 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, vào hồi 2 giờ 40 phút ngày 14 tháng 5, thực hiện kế hoạch đấu tranh giai đoạn 2 chuyên án.
Tại thôn Xuân Hòa, xã Trung Hải, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng phối hợp đã bắt đối tượng Trần Hữu Cương trú tại huyện Vĩnh Linh vận chuyển 12.000 viên nén màu hồng.
Được biết, Cương khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không rõ lai lịch ở thị trấn Lao Bảo về bán kiếm lời.
Trước đó, ban chuyên án đã bắt giữ và khởi tố 7 đối tượng về tội danh mua bán trái phép 29.800 viên ma túy tổng hợp.
Như vậy, trải qua hai giai đoạn, lực lượng đánh án đã bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ gần 42.000 viên ma túy tổng hợp.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa kiểm tra phát hiện xử lý 8 nam nữ thanh niên sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke Paris số 120 đường Lý Thường Kiệt, phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ.
Qua kiểm tra, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Tam Kỳ phối hợp cùng với công an phường An Mỹ đã phát hiện tại một phòng của cơ sở này có 8 nam thanh niên và nữ mở nhạc với âm thanh lớn.
Thu giữ nhiều loại ma túy và các tăng vật khác có liên quan.
Kết quả test nhanh xác định 8 đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Điều tra ban đầu, Công an thành phố Tam Kỳ đã tạm giữ hình sự 5 đối tượng gồm Dũ Ngọc Vương, Nguyễn Minh Đức, Trần Thanh Anh, Trần Tấn Thái, Hồ Thắng để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua công tác điều tra truy xét, Công an thành phố Ninh Bình phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phát hiện bắt giữ Nguyễn Hùng Kiên, Phùng Đình Phúc, Nguyễn Sơn Hùng.
Cùng chú tại thành phố Hà Nội về hành vi trộm cắp tài sản khi đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng này khai do bản thân nghiện ma túy và không có công việc, thu nhập nên đã bàn nhau đi trộm cắp tài sản.
Từ ngày 8 tháng 5 năm 2024 đến khi bị bắt giữ, các đối tượng đã gây ra hai vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Ninh Bình, chiếm đoạt xe máy, TV, dàn karaoke của người dân.
Và đã tiến hành mở rộng điều tra, công an thành phố.
Điều tra làm rõ các đối tượng trên đã gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn các tỉnh Hà Nam, Nam Định, Thanh Hóa, thành phố Hà Nội.
Được biết các đối tượng đều từng có tiền án tiền sự.
Lợi dụng thời điểm đêm tối, Nguyễn Bá Mạnh đã đột nhập vào trung tâm điều dưỡng thương binh, lấy trộm tài sản.
Tuy nhiên thì khi chưa kịp đi tiêu thụ, đối tượng này đã bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Theo đó, vào tối ngày 12 tháng 5, Nguyễn Bá Mạnh trú tại huyện Nghi Lộc đã đột nhập.
Lấy nhiều tài sản của trung tâm điều dưỡng thương bệnh binh tại huyện Nghi Lộc, ước tính khoảng 53 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, trước các tài liệu chứng cứ thu thập được, Nguyễn Bá Mạnh đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong bản tin nhật.